Kết quả test nhanh covid mười chín của f tại nhà được công nhận khi người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hay gián tiếp qua các phương tiện từ xa hoặc test nhanh do nhân viên y tế thực hiện cho bệnh nhân.
Cũng tại hướng dẫn, Bộ Y tế bổ sung yêu cầu về thực hiện các biện pháp phòng lây nhiễm.
Tin an ninh trật tự, vào chiều qua tại thôn Lũ Khấu, xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra vụ xô xát giữa người dân của xã Ngũ Chỉ Sơn với công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ.
Nguyên nhân ban đầu là do nhiều người dân đã ngăn cản việc thi công dự án thủy điện Mây Hồ và hành hung nhóm công nhân của công ty này, làm 8 người bị thương.
Vụ việc xuất phát từ những vướng mắc trong quá trình bồi thường giữa chủ đầu tư thủy điện Mây Hồ là công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ.
Có trụ sở tại 513 Hoàng Liên, phường Kim Tân, thành phố Lào Cai với ba hộ dân tại đây chưa được giải quyết rứt điểm.
Chiều ngày 14 tháng 3, đối tượng Hoàng Quang Trương, trú tại thành phố Lào Cai, đã đưa khoảng 50 người tự nhận là người của chủ đầu tư.
Đến khu vực thi công dập đầu mối của thủy điện để công nhân tiếp tục thi công.
Lúc này một số người dân thuộc thôn Can Hồ Bê và thôn Lũ Khấu đã ngăn cản không cho thi công công trình.
Trong quá trình này, số người tự nhận là công nhân của thủy điện đã dùng tuyếp sắt đánh nhau với người dân.
Vụ xô xát làm 14 người bị thương, trong đó có 6 người dân đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Phía nhóm người tự nhận là người của thủy điện Mây Hồ cũng có 8 người bị thương.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an thị xã Sapa đã khẩn trương có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và cùng chính quyền địa phương tiếp tục vận động người dân phối hợp trong công tác điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tân An, tỉnh Long An vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Ngọc Huân, trú tại xã Hiệp Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh Long An về hành vi cướp tài sản.
Trước đó qua mạng xã hội, Huân quen biết với một thanh niên ở tỉnh Sóc Trăng.
Đến ngày 26 tháng 1, Huân hẹn gặp người thanh niên này tại thành phố Tân An.
Sau khi gặp nhau, đối tượng bỏ hai viên thuốc ngủ vào ly nước cam.
Khi người thanh niên ngủ say, Huân nhanh chóng chiếm đoạt tài sản.
Gồm một điện thoại di động, 25 triệu đồng, một xe mô tô và tẩu thoát.
Đến ngày 2 tháng 3, công an thành phố Tân An bắt giữ đối tượng trên địa bàn phường 5 thành phố Tân An.
Huân khai nhận do thiếu nợ nên lừa người thanh niên uống thuốc ngủ rồi cướp tài sản.
Ngoài ra, Huân cũng thừa nhận đã thực hiện một vụ cướp tài sản với thủ đoạn tương tự tại thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức.
Liên quan đến vụ việc một đối tượng táo tợn dùng dao khống chế nhân viên bán hàng cướp tài sản.
Trên địa bàn quận Hà Đông vào đầu tháng 3 vừa qua.
Hiện công an quận Hà Đông đã điều tra bắt giữ đối tượng gây án.
Rõ ràng đây là cảnh báo cho các chủ cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chủ động phòng ngừa là biện pháp hữu hiệu nhất để giảm tối đa tình trạng trộm cướp có thể xảy ra.
Do không có công an việc làm, không có tiền tiêu nên Lê Văn Thường đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Thực hiện hành vi phạm tội, chiều mùng 1 tháng 3, Thường điều khiển xe máy từ Thanh Hóa về khu vực quận Hà Đông.
Đến địa bàn Đa Sĩ, phường Kiến Hưng mua một con dao loại chọc tiết lợn.
Rồi tiếp tục lang thang qua nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đến khoảng 2 giờ 45 phút ngày hai tháng 3, Thường vào cửa hàng tiện ích Circle K số 15 LK 10.
Khu đô thị Văn Phú, phường La Phú, Hà Đông, Hà Nội, dùng dao đe dọa, uy hiếp nhân viên bán hàng, cướp được 1 triệu đồng.
Sau 10 ngày đêm áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ra soát các đối tượng nghi vấn.
Đến ngày 13 tháng 3, ban chuyên án phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai làm rõ được nhân thân của đối tượng nghi vấn.
Sau đó tiến hành bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Theo các cơ quan chức năng, đây không phải là loại hình tội phạm mới, nhưng nguyên nhân một phần do các cửa hàng tiện lợi đều thiếu cảnh giác.
Nhân viên không có kỹ năng phản ứng trước tình huống, vì thế tạo điều kiện cho kẻ cướp lộng hành.
Đáng chú ý, các đối tượng khi thực hiện hành vi.
Nhắm vào các cửa hàng ít nhân viên, đặc biệt là khi có nhân viên nữ trực.
Điều này tiềm ẩn không ít nguy hiểm bởi các đối tượng thực hiện hành vi đều rất manh động, táo tợn.
Các cửa hàng bán hàng đêm phải bố trí và sắp xếp các lực lượng bảo vệ, và trong đó là phải chú trọng về cái lực lượng bảo vệ là có chuyên môn về công tác bảo vệ.
Tránh một số các chủ cơ sở thì thường hay chủ quan lỏng lẻo.
Bên cạnh đó, cơ quan công an cũng khuyến cáo các cửa hàng cần chủ động công tác phòng ngừa tội phạm.
Nâng cao tinh thần cảnh giác, nếu phát hiện sớm các đối tượng có biểu hiện bất thường, lén lút có thể ngăn chặn từ sớm.
Ngoài ra, chủ động tăng cường hệ thống camera an ninh cũng phải được lắp loại tốt.
Bố trí ở nhiều vị trí dễ nhận diện đối tượng và phương tiện.
Nếu có tình huống xấu xảy ra.
Cơ quan công an có thể nhanh chóng thu thập thông tin, hình ảnh để điều tra.
Công an tp Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh cho biết đơn vị đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng vi phạm pháp luật, cụ thể như sau.
Nhận tin báo từ quần chúng nhân dân về vụ trộm cắp tài sản xảy ra tại khu phố 6, phường 3, thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Đội cảnh sát hình sự công an tp Tây Ninh nhanh chóng triển khai lực lượng phối hợp với công an phường 2 thành phố Tây Ninh.
Truy xét nhanh và bắt giữ đối tượng Trần Thanh Tâm. Trước đó, đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Tây Ninh.
Phát hiện hai vụ vận chuyển nước tăng lực không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tổng số lượng trong cả hai vụ là hơn 5.200 lon nước tăng lực hiệu Red Bull.
Gần đây, nhiều người dân phản ánh việc nhận được các tin nhắn với nội dung lệnh truy nã.
Trong đó nêu rõ thời gian ra quyết định và hành vi bị truy nã, đồng thời yêu cầu người nhận tin nhắn tự giác trình diện.
Khi nhận được những tin nhắn như vậy thì không ít người đã hoang mang vì chưa được trang bị các kiến thức pháp luật cần thiết.
Tạo kẽ hở cho tội phạm lừa đảo lộng hành.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Chưa từng vi phạm pháp luật, nhưng vừa qua anh Bùi Kiều Hưng có nhận được một tin nhắn mang nội dung lệnh truy nã. Bất an và lo lắng là những gì anh gặp phải. Vẫn đi làm bình thường, mình đang làm công ty bảo vệ tại Tín Nghĩa. Nhưng mà hôm nay mình cũng rất là bất ngờ khi nhận được một cái tin nhắn qua sim điện thoại là mình bị lệnh truy nã của Bộ Công an. Nhưng thật ra cái này thì mình cũng rất là hoang mang và mình cũng đã đến cơ quan pháp luật để công an, Bộ Công an để mình trình báo. Tương tự với chị Lan Anh, là một nhân viên văn phòng cũng chưa hiểu biết nhiều về pháp luật.
Nên khi nhận được tin nhắn lệnh truy nã, chị cũng không khỏi bất ngờ.
Tự dưng có một cái tin nhắn đấy mà mình cũng chưa bao giờ tìm hiểu về pháp luật thì rất là lo lắng.
Vì không biết là bản thân mình có sai phạm gì không.
Trong khi lo lắng đấy thì rất là may và tôi đã đọc được cái cảnh báo đấy của Bộ Công an.

Sau đó thì tôi đã chân tính lại bản thân.
Thì nhờ vậy mà tôi đã tránh được cái sự lừa đảo qua cái tin nhắn đấy.
Trao đổi với phóng viên về sự việc này, luật sư Nguyễn Văn Thành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Thành cho rằng.
Đây đều là các tin nhắn lừa đảo và các quyết định truy nã của cơ quan điều tra đều được quy định bằng văn bản pháp luật cụ thể.
Trong thông tư liên tịch số 13 năm 2012 của Bộ Tư pháp, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Và Tòa án nhân dân tối cao.
Và nó cũng được quy định rất cụ thể tại Điều 315 của Luật Tố tụng hình sự và Luật thi hành án hình sự.
Theo quy định ấy, thì những cái đối tượng mà phải áp dụng cái lệnh truy nã, tôi lấy ví dụ như bao gồm này là bị can, bị cáo.
Người bị phạt cấm trục xuất, người đang chấp hành lệnh cấm trục xuất hoặc là người bị áp dụng hình phạt tù.
Bị được tạm hoãn hình phạt tù, vân vân.
Thì những đối tượng đó là những đối tượng mà nếu có dấu hiệu về mặt bỏ trốn.
Cơ quan chức năng đã xác minh, điều tra và xác định là không biết người ta ở đâu.
Thì có thể là cơ quan có thẩm quyền, cơ quan điều tra có thẩm quyền sẽ ra quyết định truy nã.
Và cái việc ra quyết định truy nã đó là phải bằng văn bản, phải có nội dung đầy đủ theo đúng quy định của pháp luật.
Chứ không có một cái cơ quan tổ chức nào lại ra một cái thông báo về việc truy nã đối với cái người bị truy nã. Cho nên là.
Những người mà nhận được cái tin nhắn bằng tin nhắn điện thoại hoặc bằng một cái cuộc gọi nào đó từ một cái đối tượng lạ nào đó gọi đến cho mình.
Tôi cho rằng là đến 100% là cái hình thức lừa đảo.
Bộ Công an cũng khẳng định cơ quan công an không gửi lệnh truy nã bằng tin nhắn điện thoại.
Vì vậy, mọi lệnh truy nã gửi qua tin nhắn điện thoại đều là hình thức giả mạo cơ quan chức năng nhằm đánh vào tâm lý người dân.
Vì vậy khi nhận được các tin nhắn tương tự, người dân phải đặc biệt cẩn trọng.
Nâng cao cảnh giác, tránh sập bẫy lừa đảo.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Trung Chính, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo.
Phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 3E khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.